Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay 23 tháng 9.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Ban chỉ đạo đã chủ trì họp ban chỉ đạo nhằm đánh giá tình hình phòng chống dịch thời gian vừa qua.
Đặc biệt là bàn biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong thời gian tới.
Theo báo cáo tại cuộc họp, tại 23 địa phương thực hiện giãn cách xã hội, dịch bệnh đang từng bước được kiểm soát.
Số ca mắc trong 7 ngày gần đây giảm 10,7% so với 7 ngày trước.
Số ca tử vong trong tuần giảm 15,8% so với tuần trước.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh giảm 18,4%.
Các thành viên ban chỉ đạo đều đánh giá các biện pháp phòng chống dịch hiện nay là đúng.
Đắn, có hiệu quả, tình hình dịch có nhiều chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên tại một số nơi vẫn còn lơ là, chủ quan, mất cảnh giác.
Nhất là tại một số nơi bắt đầu nới lỏng giãn cách.
Tốc độ xét nghiệm tại một số địa phương vẫn còn chậm, chưa đáp ứng yêu cầu.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu công tác lãnh đạo, chỉ đạo trong phòng chống dịch.
Phải tập trung thống nhất, xuyên suốt từ trung ương đến địa phương.
Tránh tình trạng ngay trong một địa phương.
Thì tỉnh chỉ đạo một kiểu, huyện là một kiểu và mỗi xã lại là một kiểu.
Các bộ ngành địa phương cũng cần phải phối hợp nhịp nhàng, chặt chẽ, hiệu quả hơn nữa.
Trước tình trạng vaccine đang khan hiếm trên thế giới, độ bao phủ vaccine chưa cao.
Thủ tướng đề nghị các địa phương tiếp tục kêu gọi nhân dân vào cuộc.
Nâng cao ý thức chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Đặc biệt là thực hiện cách ly, giãn cách nghiêm ngặt và không tập trung đông người.
Bày tỏ lo lắng khi thấy người dân ở một số địa phương đổ ra đường quá đông trong đêm trung thu.
Gây nguy cơ lây nhiễm cao, Thủ tướng yêu cầu rút kinh nghiệm và nhấn mạnh.
Chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng yêu cầu cùng với việc phòng chống dịch hiệu quả.
Một nhiệm vụ quan trọng nữa là phải chống mọi tiêu cực, lợi ích nhóm, tham nhũng.
Trong việc mua, tổ chức tiêm và phân bổ vaccine.
Mua sắm trang thiết bị, sinh phẩm y tế, thuốc chữa bệnh, vật tư.
Đề nghị cá nhân nào có bằng chứng thì cung cấp ngay cho cơ quan chức năng.
Để điều tra làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong cuộc họp sáng nay, Ban chỉ đạo quốc gia cũng tiếp tục bàn các giải pháp.
Để giảm số ca mắc, số ca tử vong do covid mười chín.
Và khôi phục phát triển kinh tế xã hội, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả với dịch covid mười chín.
Theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, từ 18 h ngày 22 tháng 9 đến 12 h trưa nay 23 tháng 9.
Thành phố ghi nhận 5 ca bệnh.
trong đó có ba ca tử vong ba ca tử vong ba ca tử vong
Tại khu vực phong tỏa, 2 ca tại khu cách ly.
Phân bố theo các quận huyện là Long Biên 3 ca, Thanh Xuân 2.
Từ 0 giờ ngày 23 tháng 9, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu áp dụng giãn cách xã hội.
Theo nguyên tắc chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Cho phép nhà hàng quán ăn hoạt động trở lại.
Cũng bắt đầu từ ngày hôm nay thì thành phố Đà Nẵng tổ chức lấy mẫu xét nghiệm.
Theo 8 nhóm đối tượng với tần suất, phương pháp xét nghiệm khác nhau.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết là.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Lê Thị Dung, trú tại Bình Dương để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân bị Dung tạt xăng đốt chết là anh Nguyễn Thanh Tùng.
Trú tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Theo điều tra ban đầu, Dung và Tùng quen biết nhau năm 2019.
Sau đó Dung về sống chung với Tùng và cha mẹ ruột của Tùng.
Ở xã Tân Thành, huyện Bình Tân.
Ngày 12 tháng 9 năm 2021, Dung và Tùng xảy ra mâu thuẫn.
Nhưng được mẹ của Tùng nhiều lần can ngăn.
Sau đó Dung nghe Tùng nói chuyện điện thoại.
Nghi là Tùng nói chuyện với bạn gái.
Nên đến 21 giờ cùng ngày, Dung đã dùng dụng cụ rút xăng từ xe mô tô.
Rồi dùng xăng tạt vào người Tùng và bật lửa gây cháy.
Tùng được gia đình và người dân đưa đi cấp cứu.
Nhưng đến tối ngày 13 tháng 9 thì tử vong.
Khi hay tin Tùng tử vong, Dung đã đến công an xã Tân Thành, huyện Bình Tân đầu thú.
Và khai nhận hành vi phạm tội.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa điều tra xử lý một vụ giết người.
Đối tượng gây ra vụ án mạng là Huỳnh Minh Dương.
Trú tại thị trấn Ia Ca, huyện Ia Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình Dương đến một quán nhậu thuộc tổ dân phố 2B.
Thị trấn Ia Ca để nhậu cùng bạn.
Dương gặp Huỳnh Văn Tây tại đây.
Nhớ lại mâu thuẫn trước kia.
Nên Dương nảy sinh ý định đánh Tây để trả thù.
Dương rút con dao bấm mang sẵn trong người.
Đến đâm nhiều nhát vào lưng và ngực bụng của Tây.
Sau khi gây án xong thì Dương bỏ trốn.
Còn Tây được mọi người xung quanh đưa đi cấp cứu.
Nhưng đã tử vong.
Sau đó biết không thể thoát tội.
Nên Dương đã đến công an thị trấn Ia Ca để đầu thú.
Thưa quý vị và các bạn.
trên địa bàn các tỉnh đắk lắc
Tỉnh Tây Nguyên những năm vừa qua.
Một số tổ chức phản động đã bị đồng bào.
Các buôn làng tẩy chay.
Và lực lượng chức năng xóa bỏ.
Tuy nhiên, các đối tượng phản động bên ngoài.
Và Phun Rô Lưu Vong vẫn chưa từ bỏ âm mưu.
Ý đồ chống phá.
Và mới đây chúng tiếp tục lập ra một tổ chức phản động mới.
Với tên gọi là Hội Thánh Tin Lành.
Christ Tây Nguyên.
Để tiến hành các hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
Tháng 9 năm 2020.
Tổ chức phản động có tên gọi.
Là Giáo hội Tin lành.
Đấng Christ Việt Nam của Phunro.
Đã bị các lực lượng chức năng đấu tranh làm tan rã.
Sau đó Aga.
Một đối tượng Phun Rô lưu vong ở Mỹ.
Hiện đang bị công an tỉnh Gia Lai.
Truy nã về tội tổ chức người khác trốn đi nước ngoài.
Đã chỉ đạo một số đối tượng tham gia.
Giáo hội Tin lành Đấng Christ Việt Nam trước đây.
Lập ra một tổ chức phản động khác.
Với tên gọi Hội Thánh Tin Lành.
Đấng Christ Tây Nguyên.
Do chính y cầm đầu.
Aga đã chỉ định nhân sự ban đại diện tạm thời trong nước.
Gồm năm thành viên.
Do đối tượng A Đảo.
Chú ở huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum.
Làm giáo hội trưởng.
Mục đích của tổ chức phản động này.
Là lôi kéo bà con tín đồ người dân tộc thiểu số.
Ở Tây Nguyên tham gia tổ chức.
Nấp dưới vỏ bọc dân chủ nhân quyền.
Độc lập tự do tôn giáo.
Và lợi dụng những vấn đề nhạy cảm để chống phá Việt Nam.
Và thực tế thì các đối tượng cũng đã lôi kéo được.
Một số những cái người mà ảo tưởng.
Những người mà nhận thức hạn chế.
Rồi trong đó.
Là có cả một số các đối tượng.
Phun Rô chưa chịu từ bỏ.
Cái âm mưu, cái ý đồ hoạt động.
Chưa chịu được cải tạo để tham gia vào.
Để tiếp tục thực hiện cái âm mưu là.
Chống Đảng, Nhà nước Việt Nam, vi phạm pháp luật Việt Nam.
Các đối tượng chỉ đạo tất cả.
Số đối tượng ở bên trong.
Tham gia vào các hoạt động tập huấn nhân quyền, hội họp trực tuyến.
Tìm mọi cách để thu thập.
Các cái thông tin ở bên trong.
Rồi bịa đặt xuyên tạc vu cáo.
Được chuyển ra bên ngoài.
Làm ảnh hưởng tới cái uy tín.
Cái vị thế của Việt Nam.
Thì có thể nói rằng đây là âm mưu.
Một cái hoạt động rất là thâm độc.
Với những âm mưu, thủ đoạn đó.
Tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành.
Đấng Christ Tây Nguyên.
Đã lôi kéo được một số tín đồ tin lành.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắc tham gia.
Sau khi bị lôi kéo tham gia.
Hội Thánh Tin Lành Christ Tây Nguyên.
Các đối tượng này đã tiếp tục đi tuyên truyền.
Lôi kéo thêm những người thân trong gia đình.
Các tín đồ sinh hoạt đạo thuần túy.
Nhẹ dạ cả tin khác trong buôn cùng tham gia.
Chúng lén lút tập hợp tình hình.
Gửi các báo cáo xuyên tạc về tình hình tôn giáo.
Nhân quyền cho số phản động bên ngoài.
Để chống phá.
Bên cạnh đó, thông qua các ứng dụng của mạng xã hội.
Các đối tượng này còn tích cực tham gia.
Các buổi tập huấn trực tuyến về nhân quyền.
Do số phản động bên ngoài tổ chức.
Để hướng dẫn cách thức viết báo cáo vi phạm.
Về nhân quyền, tự do tôn giáo.
Đào tạo kỹ năng hoạt động xã hội dân sự.
Phương pháp thu thập, cung cấp các thông tin.
Sai lệch về tình hình trong nước.
Cũng như cách thức đối phó với cơ quan công an.
Khi bị phát hiện.
Làm rõ những hoạt động này, chúng tôi cũng đã thu giữ in sao nhiều cái tài liệu phản ánh quan hệ hoạt động của.
Số này kể cả cái việc.
chức sắc tín đồ cao tôn giáo
Trong để số bên trong có cái điều kiện đi lôi kéo phát triển.
Mạng lưới trong nội địa.
Thì qua đấu tranh thì các đối tượng đã hoàn toàn thừa nhận những vi.
Của bản thân và cũng thấy rằng đây là những cái việc.
Làm vi phạm pháp luật Việt Nam, những việc làm đi ngược lại với lợi ích của quốc gia.
Dân tộc. Rất là mong rằng là chức sắc, tín đồ các tôn giáo rồi người dân nói chung là nhận thấy rõ cái âm mưu, cái thủ đoạn hoạt động của.
Đối tượng lên án và không bị lôi kéo tham gia vào những hoạt động tương tự trong thời gian sắp tới. Đối với bà con dân tộc.
Ở tại Ea Tu này.
Tôi thấy họ đi theo đạo.
Không có sự ép buộc.
Một cách tự do.
Nhà nước thấy.
Ví dụ như không có chỗ sinh hoạt.
Thì anh em bà con họ xin.
Thì chính quyền cũng tạo.
Mọi điều kiện thuận lợi nhất.
Để cho cất, coi như là xây một cái nhà thờ.
Để làm nơi thờ tự.
Không có gì là gọi là cấm đoán.
Thì tôi thấy bà con rất là vui mừng.
Và phấn khởi.
Thực tế thì anh em bà con tín đồ thuần túy.
Họ thấy được cái vấn đề.
Lôi kéo chia rẽ.
Ví dụ như Tin Lành Đấng Christ này.
Tuyên truyền xuyên tạc để.
Nói xấu chế độ, nói xấu chính sách.
Nói xấu nhà nước.
Lôi kéo tín ngưỡng.
Tôn giáo, bà con các dân tộc.
Thì không nghe tin tức bên ngoài.
Kẻ xấu nó xúi giục.
Hoặc là lôi kéo bà con.
Cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh.
Làm rõ hành vi vi phạm của từng đối tượng.
Trong Hội Thánh Tin Lành Christ Tây Nguyên.
Để xử lý trước pháp luật.
Qua đây, mỗi chức sắc, tín đồ.
Và người dân hãy đề cao cảnh giác.
Không tin, không nghe các đối tượng.
Lôi kéo tham gia vào các hoạt động.
Tôn giáo trái phép, vi phạm pháp luật.
Chống lại Đảng, nhà nước.
Đồng thời tích cực tố giác, phối hợp với chính quyền.
Và lực lượng công an các cấp.
Ngăn chặn, góp phần loại bỏ tổ chức phản động.
Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Ra khỏi cộng đồng.
Tin mới nhất về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Dự báo đêm ngày hôm nay 23 tháng 9.
Áp thấp nhiệt đới đi vào vùng biển.
Từ Đà Nẵng cho đến Bình Định.
và có khả năng mạnh lên thành bão.
Trước diễn biến phức tạp của áp thấp nhiệt đới.
Vào ngày hôm nay, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó về sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn.
Tiếp tục ban hành công điện số 12.
Gửi các tỉnh thành phố ven biển.
Từ Thanh Hóa cho đến Bình Thuận.
Và khu vực Tây Nguyên.
Các bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Quốc phòng, công an, công thương.
Thông tin và Truyền thông.
Giao thông vận tải, y tế, ngoại giao.
Và các cơ quan báo chí.
Về việc chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Có khả năng mạnh lên thành bão.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn.
Yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố.
Và các bộ ngành.
Chỉ đạo triển khai thực hiện việc theo dõi chặt chẽ.
Thông báo cho chủ các phương tiện.
Thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển.
Và diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động thoát ra hoặc không di chuyển vào vùng nguy hiểm.
Các địa phương quản lý chặt chẽ.
Việc ra khơi và kiểm đếm tàu thuyền.
Đặc biệt là các tàu cá đang hoạt động.
Trong khu vực ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Không để tàu thuyền trong vùng nguy hiểm.
Vùng đồng bằng và ven biển.
Chỉ đạo công tác đảm bảo an toàn.
Các tuyến đê biển sung yếu hoặc đang thi công.
Sẵn sàng tiêu úng bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Khu vực trũng thấp, khu đô thị và khu công nghiệp.
Khẩn trương tổ chức cắt tỉa cành cây.
Chẳng chống, gia cố biển hiệu.
Nhà ở, các công trình công cộng.
Vùng núi triển khai lực lượng.
Xung kích kiểm tra, rà soát nhà ở không an toàn.
Các khu dân cư ven sông suối.
Ngoài bãi sông, khu vực có nguy cơ ngập lụt.
Sạt lở đất, lũ quét.
Sẵn sàng phương án sơ tán dân.
Tại các khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu.
Lũ quét, sạt lở đất đến nơi an toàn.
Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Chỉ đạo các biện pháp sẵn sàng ứng phó.
Khi có tình huống xấu xảy ra.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ.
Cứu nạn khi có yêu cầu.
Vâng thưa quý vị, áp thấp nhiệt đới.
Có diễn biến phức tạp, khả năng mạnh lên thành bão.
Hiện một số tỉnh miền Trung đã có.
Mưa vừa và mưa to, có nơi mưa rất to.
Để đảm bảo an toàn người và tài sản.
Của nhà nước và nhân dân.
Các địa phương chịu ảnh hưởng do áp thấp nhiệt đới.
Đã chỉ đạo các lực lượng triển khai.
Các phương án 4 tại chỗ.
Đặc biệt nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi.
Tỉnh Quảng Nam đã có công điện.
Yêu cầu các ngành địa phương trong tỉnh.
Thực hiện nghiêm công tác phòng tránh bão.
Hạn chế đến mức thấp nhất những tình huống xấu.
Có thể xảy ra trong mưa bão.
Nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi từ 10 giờ ngày 23 tháng 9.
Cho đến khi tình hình thời tiết trên biển.
Trở lại trạng thái bình thường.
Lực lượng chức năng tiếp tục thông báo cho tàu thuyền.
Còn đang hoạt động trên biển.
Biết diễn biến hướng di chuyển.
Và vị trí của áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động vào bờ tìm nơi trú ẩn an toàn.
Không đi vào phạm vi ảnh hưởng.
Hoặc thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Theo thống kê đến thời điểm này.
Quảng Nam có 63 tàu cá.
Với 1.707 lao động đang hoạt động trên biển.
Bao gồm 47 tàu đánh bắt xa bờ.
Với 1.578 lao động.
Hoạt động ở khu vực biển Trường Sa và Hoàng Sa.
Sáu tàu gần bờ với 129 lao động.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã yêu cầu lực lượng chức năng.
Thông báo cho tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển.
Và diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi.
Tập trung hướng dẫn đôn đốc tàu cá.
Rời ngay khỏi khu vực nguy hiểm.
Tìm nơi trú tránh an toàn.
Yêu cầu các địa phương triển khai công tác giả soát.
Sơ tán các hộ dân đang sống ở nhà không kiên cố.
Vùng trũng thấp, vùng ven sông suối.
Vùng có nguy cơ sạt lở đất, lũ quét.
Đến nơi an toàn.
Sẵn sàng triển khai phương án sơ tán.
Đảm bảo an toàn cho người dân trong thiên tai.
Và công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Nhất là tại các khu vực dân cư.
Vùng ảnh hưởng trực diện của áp thấp.
Trong sáng nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi.
Yêu cầu sở ngành địa phương.
Triển khai công tác ứng phó áp thấp nhiệt đới.
Nghiêm cấm tất cả các phương tiện tàu thuyền ra biển.
Bao gồm cả phương tiện vận tải hành khách.
Tuyến Sa Kỳ Lý Sơn và ngược lại.
Từ 11 h ngày 23 tháng 9.
Cho đến khi thời tiết ổn định trở lại.
Tính đến ngày 23 tháng 9.
Số tàu cá tỉnh Quảng Ngãi đang hoạt động trên các vùng biển.
Là 664 tàu.
với 4.272 lao động.
Tất cả các tàu thuyền trên đã nhận được thông tin.
Về hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi.
Yêu cầu các địa phương có biện pháp đảm bảo an toàn cho tàu thuyền.
Lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Phần cuối của bản tin như thường lệ.
Sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Tuấn Thành.
Sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại 14 đường D1.
Khối 3 phường Trung Đô.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Doãn Dũng.
Sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 5.
Phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Bích Ngọc.
Sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 1.
Phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng.
Tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.